Ngày hôm nay thì sẽ có rất là nhiều những hoạt động dành cho thiếu nhi trên cả nước.
Thì không biết rằng là thời tiết thì có ủng hộ các bạn nhỏ đi rước đèn hay là phá cỗ trông trăng không chị Thu?
Vâng, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì ngày hôm nay hầu khắp các khu vực trong cả nước.
Đều có mưa rào và rải rác có rông với xác suất mưa lên đến hơn 60%.
Thậm chí là có nơi trên 70%, nhiệt độ ở ngưỡng 30 độ.
Thời tiết có lẽ là không được thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Như vậy thì khả năng cao là các điểm vui chơi giải trí trong nhà hôm nay sẽ rất là đông đúc.
Quý vị lưu ý là bên cạnh việc là mang theo ô áo mưa.
Khi ra ngoài thì đừng quên đeo khẩu trang và thường xuyên sát khuẩn, rửa tay.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế để có một mùa Trung thu vui vẻ và an toàn.